Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên trong những ngày vừa qua, trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã có mưa to đến rất to, gây ngập lụt và chia cắt nhiều khu dân cư.
Bên cạnh đó, nhiều tuyến đường giao thông cũng bị sạt lở, hình thành nhiều ổ gà, ổ voi, gây ra các vụ tai nạn giao thông, đặc biệt trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Phú Yên.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên, mưa lũ đã làm đá tảng rơi chiếm 1/3 mặt đường tại khu vực đèo Cả và bồi lấp rãnh dọc khoảng 70 mét khối.
Quốc lộ 1D phát sinh 200 m hai ổ gà, đường Trường Sơn Đông phát sinh 450 m hai ổ gà, sình lún.
Nghiêm trọng nhất là trên quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên, mưa lũ đã làm phát sinh thêm khoảng 1.100 m hai ổ gà, sình lún, gây ra hàng chục tai nạn giao thông.
Chủ yếu là sập ổ gà dẫn.
Đến lật xe, nặng nhất là đoạn qua huyện Tuy An với 9 vụ tai nạn trong hai ngày 17 và 18 tháng 11.